Tại Mỹ, cơn bão nhiệt đới Ophelia tràn vào bờ biển nước này đã gây ra mưa lớn và gió mạnh, dẫn đến tình trạng ngập lụt và mất điện trên diện rộng.
Gần 8 triệu người sống ở ven Đại Tây Dương, từ bang New York đến bang Nam Carolina đã bị ảnh hưởng.
Trong đó, một số nơi ở bang Bắc Carolina và Virginia bị ngập.
Mất điện xảy ra đối với hàng chục nghìn ngôi nhà và cơ sở kinh doanh.
Khi đổ bộ vào bang Bắc Carolina hôm 23 tháng 9, bão Ophelia có sức gió 113 km trên giờ.
Trước đó, các nhà dự báo bão cho biết cơn bão tiềm năng thứ 16 đã mạnh lên thành bão nhiệt đới Ophelia và đang trên đường tấn công bang Bắc Carolina vào ngày 23 tháng 9.
Ảnh hưởng của cơn bão đã được cảm nhận rõ ràng ở các bang Bắc Carolina và Virginia trong ngày 22 tháng 9, khi cơn bão đến gần với mực nước ven biển dâng cao, gió lớn và mưa.
Thống đốc tại ba bang Bắc Carolina, Virginia và Maryland.
Đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp trước cơn bão.
Thành phố New York đã đưa ra khuyến cáo hạn chế du lịch vào cuối tuần do bão Ophelia.
Cục Quản lý khẩn cấp của thành phố cho biết các khu vực trũng thấp và khu vực có hệ thống thoát nước kém có thể bị ngập lụt.
Cảnh báo bão nhiệt đới đã lan tới bang Delaware và vịnh Chesapeake.
cảnh báo bão nhiệt đới đã đưa ra khuyến cáo hạn chế du lịch vào cuối tuần do bão ophelia